Tại Hoàng Thành Thăng Long đã diễn ra chương trình Giao lưu với nhà văn Chu Lai, bước ra từ chiến trường với 10 năm làm lính đặc công.
Đã góp phần tạo nên một nhà văn viết về chiến tranh tầm cỡ của Việt Nam. Hàng chục tác phẩm của ông ra đời đã được đông đảo độc giả đón nhận.
Sự kiện giao lưu với nhà văn Chu Lai là dịp hội ngộ của những độc giả yêu văn học và mến mộ cây đại thụ của văn học thời chiến ấy.
Đây cũng là dịp để thế hệ độc giả trẻ hôm nay hiểu hơn về những câu chuyện chiến tranh, về quá trình sáng tạo nên những tác phẩm mà nhà văn đã dày công chiêm nghiệm qua cả hai giai đoạn trong và sau chiến tranh.
Từ những tiểu thuyết Nắng Đồng Bằng, Mưa Đỏ và mới đây là tác phẩm Phố đã để lại những bài học sâu sắc mà thế hệ sau vẫn luôn trân trọng.
Và hơn hết, chương trình cũng là cơ hội để chúng ta cùng nhìn lại về quá khứ, hiện tại và cả tương lai nhân dịp kỷ niệm 65 năm giải phóng.